đây là rủi ro quan trọng mà các doanh nghiệp và các nhà đầu tư cần lưu ý
vì nó sẽ làm thay đổi toàn bộ trạng thái của thị trường hiện nay
Đây là rủi ro quan trọng mà các doanh nghiệp và các nhà đầu tư cần lưu ý.
Vì nó sẽ làm thay đổi toàn bộ trạng thái của thị trường hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thị trường Bất động sản ngày hôm nay.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Thị trường Bất động sản, phòng phóng sự.
Phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân số.
71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email bds.nhandan@gmail.com.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.